Theo Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, hiện chỉ có 9 quốc gia ở châu Âu cho phép lao động phổ thông Việt Nam được làm việc hợp pháp.
Trong số các quốc gia này không có Vương quốc Anh.
Và điều này đồng nghĩa với việc là nước Anh không cấp giấy phép lao động cho lao động phổ thông của Việt Nam.
Lao động Việt Nam đi làm việc tại các nước châu Âu có thể thông qua hình thức hợp pháp là qua các doanh nghiệp đã được Cục Quản lý Lao động ngoài nước thẩm định và chấp thuận cho phép thực hiện hợp đồng cung ứng lao động.
Đối với thị trường châu Âu, hiện nay Cục Thẩm định và chấp thuận hợp đồng cung ứng lao động của một số thị trường và điều kiện hợp đồng.
Nếu người lao động đi làm việc ở nước ngoài bằng hình thức hợp đồng cá nhân thì phải đăng ký hợp đồng cá nhân với Sở Lao động Thương binh và Xã hội các địa phương, được Sở Lao động Thương binh và Xã hội các địa phương thẩm định và chấp thuận.
Cũng theo Cục Quản lý Lao động ngoài nước, người lao động Việt Nam đi theo kênh tự do có thể vì các lý do như không có các điều kiện tiêu chuẩn về nghề nghiệp và ngoại ngữ, hoặc họ mong đợi sẽ nhận được mức lương cao hơn quy định.